Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trước phản ánh về tình trạng một số quận huyện yêu cầu F0 đi cách ly tập trung.
Không cho điều trị tại nhà gây bức xúc cho người dân.
Sở Y tế tp hcm đã có công văn khẩn yêu cầu các quận huyện chấn chỉnh lại tình trạng này.
Theo đó, thời gian qua tại quận 7, quận 12, Bình Tân, Tân Bình, Tân Phú và huyện Bình Chánh.
Đã có tình trạng người dân gọi điện thoại qua đường dây nóng của Sở Y tế tp hcm phản ánh.
Về việc các địa phương yêu cầu người F phải đi cách ly tập trung dù họ đáp ứng điều kiện.
và có nguyện vọng cách ly tại nhà.
Sở Y tế nhận định điều này đã gây bức xúc cho người dân và kéo theo tâm lý hoang mang lo lắng cho người F.
Để chấn chỉnh nội dung trên, Sở Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận quyện.
Tạo điều kiện cho f được cách ly tại nhà.
Các f chỉ được quyền cách ly tập trung khi không đủ điều kiện cách ly tại nhà như đông người.
Diện tích chật hẹp hoặc có bệnh nền chưa ổn định.
Sở Y tế cũng sẽ kiến nghị Bộ Y tế cho phép thành phố mở rộng điều kiện cách ly tại nhà.
Để phù hợp với mong muốn của người dân, đồng thời đề nghị lãnh đạo các quận quyện tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc triển khai các hoạt động hướng dẫn chăm sóc quản lý f tại nhà của các địa bàn.
Góp phần nâng cao hiệu quả mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe người F cách ly tại nhà.
Tránh ảnh hưởng đến nỗ lực chung của thành phố trong hoạt động chăm sóc quản lý f tại nhà trong thời gian qua.